Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong chiều nay, khối không khí lạnh sẽ tràn xuống nước ta, ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, gây mưa rào và dông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 15 ba mươi mm, có nơi trên 50 mm.
Nguy cơ cao xuất hiện lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ đêm nay nhiệt độ sẽ giảm mạnh, trời chuyển rét, riêng vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai duy trì trong khoảng 19 hai mươi một độ.
Từ ngày 14 khi nằm sâu trong khối không khí lạnh thì mưa giảm nhanh nhưng trời vẫn nhiều mây nên nhiệt độ chỉ tăng chậm.
Trời tiếp tục ở ngưỡng rét.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ chiều tối nay sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Lượng mưa phổ biến cũng từ 15 đến 30 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm mạnh, trời chuyển rét với mức nhiệt đêm nay ngày mai chỉ giao động trong khoảng 16 đến 23 độ.
sau đó sang ngày mười bốn
Ngày 14 thì mưa sẽ giảm nhanh nhưng nền nhiệt tăng lên không đáng kể.
Từ đêm nay, khu vực Bắc Trung Bộ cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên có mưa rông rải rác.
Có nơi có mưa to đến rất to, với lượng mưa từ 50 một trăm linh mm, có nơi cao hơn.
Riêng Hà Tĩnh sẽ có mưa trong khoảng 80 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Mưa lớn sẽ còn kéo dài nên người dân cần đề phòng với lũ quét, sạt lở đất.
Cũng như hiện tượng ngập úng các diện tích lúa cũng như hoa màu gây thiệt hại.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cũng chuyển rét với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 16 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên, từ gần sáng 12 đến đêm 13 tháng 11 sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Mưa lớn có thể còn kéo dài cho đến khoảng ngày 17 tháng 11, với tổng lượng mưa từ ngày 14 đến 17 phổ biến từ 200 đến 400 mm.
Có nơi trên 600 mm. Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng khu vực trũng thấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng giảm đi đáng kể, trưa chiều dao động trong ngưỡng 27 đến 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên về chiều tối vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây nhìn chung ít biến động, với mức nhiệt trong hôm nay cũng như 3 ngày tới vẫn sẽ dao động trong khoảng 20 đến 31 độ.
Ở phía Nam, khu vực Nam Bộ vẫn chịu tác động của rãnh áp thấp xích đạo và nhiễu động gió đông.
Vì thế chiều và tối tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có thể kèm theo lốc sét và gió giật nguy hiểm đi kèm.
Nhiệt độ ở các tỉnh phía Nam chưa có nhiều biến đổi, ngày đêm giao động trong khoảng 22 đến 33 độ.